Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi cho biết đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Để điều tra làm rõ vụ việc cháu bé 4 tuổi bị lưỡi dao đâm tử vong.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 11 tại nhà của ông Nguyễn Công Lâm ở thôn Bình Tây, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi.
Con trai ruột của ông Lâm là Nguyễn Công Mông, 30 tuổi, tổ chức ăn nhậu với một số bạn bè.
Sau khi tan tiệc, Nguyễn Công Mông bức xúc, lớn tiếng với cha ruột.
Đối tượng đã lấy con dao trong nhà mang ra ném với mục đích là ham dọa thì vô tình lưỡi dao văng khỏi cán.
Bay vào cổ cháu bé Dương Hoàng Ngọc Yến, 4 tuổi, ở thôn Hội An, xã Nghĩa Hà, là cháu ruột của Nguyễn Công Mông.
Do bị thương nặng, cháu Yến đã tử vong trên đường đi cấp cứu và hiện vụ việc đang được công an thành phố.